Trên toàn quốc hiện có khoảng 220.000 xe vận tải hành khách theo hình thức hợp đồng.
Trong đó có khoảng 60.000 xe hợp đồng trá hình, chạy tuyến cố định.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra liên quan đến loại xe này.
Tình trạng lộn xộn gây mất trật tự an toàn giao thông cũng diễn ra phổ biến.
Phải chăng cơ quan quản lý đang mất kiểm soát với loại hình vận tải này?
Ngay giữa thủ đô, từ nhiều năm nay xuất hiện rất nhiều xe khách từ nhỏ đến lớn.
Gắn mác xe hợp đồng chạy khắp các phố.
Đây không phải là xe chở khách theo hợp đồng như xe đưa đón công nhân, xe đưa đón học sinh, xe du lịch.
Mà hầu hết là xe đón khách lẻ đi các tỉnh.
Thực chất các xe này đang vận tải hành khách tuyến cố định.
Nhưng đối phó với các cơ quan chức năng bằng các hợp đồng giả mạo.
Chúng tôi đã nhập vai hành khách để tìm hiểu rõ hơn cách thức hoạt động của loại phương tiện phổ biến này. Ờ, anh đi Nam Định em ạ. Anh muốn anh đi từ điểm nào từ Hà Nội về Nam Định ngày hôm nay ạ? Đúng rồi, Hà Nội Nam Định. Ờ, bây giờ có chuyến nào sớm nhất em? Nhưng anh đi từ điểm nào về ạ?
Theo chỉ dẫn của nhân viên tổng đài.
Chúng tôi đã đến văn phòng của nhà xe Xe Việt Nam.
Tại số 43 Nguyễn Quốc Trị, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Với biển hiệu thông báo là nơi chuyển phát chứng từ hàng hóa đi 63 tỉnh thành.
Nhưng cũng chỉ vài phút sau khi có mặt.
Chúng tôi và các hành khách khác đã được sắp xếp lên xe, chuẩn bị xuất phát đi Nam Định.
Tôi xin việc xe còn về nhé. Anh xin. Giá vé là 100.

tại năm rồi
Có phải không anh? Đi về văn phòng nhé. 5.000. Hỏi xem cháu nó chuyển tiền chưa.
Hành trình đầu tiên của chúng tôi kết thúc tại văn phòng của công ty xe Việt Nam tại thành phố Nam Định.
Trong phiếu thông báo lộ trình mà nhân viên công ty xe Việt Nam cung cấp cho chúng tôi có ghi.
Chúng tôi là khách lẻ chứ không phải khách hợp đồng.
Mặc dù chúng tôi biết, khi chúng tôi gọi điện đặt chỗ, thì nhân viên nhà xe đã lấy tên tuổi của chúng tôi để lập hợp đồng.
Hợp đồng đó được giao cho lái xe để xuất trình khi cơ quan chức năng kiểm tra.
Chưa bàn đến chuyện những chiếc xe của công ty xe Việt Nam là xe hợp đồng hay xe trá hình hợp đồng.
Nhưng xung quanh văn phòng của nhà xe này tại đường Nguyễn Quốc Trị, lâu nay đã và đang tồn tại một bến cóc.
Tình trạng dừng đỗ, đón trả khách sai quy định liên tục diễn ra tại đây.

Quá đi từ Phú Thọ xuống bảo Bao nhiêu chỗ chỗ chỗ. Em bảo vào đây để Mời anh ra đây xử lý thôi. Phố Nguyễn Quốc Trị là địa bàn quản lý của đội thanh tra giao thông quận Cầu Giấy.
Mặc dù lực lượng thanh tra giao thông đã thường xuyên kiểm tra, kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm.
Nhưng xem ra thẩm quyền của thanh tra giao thông không đủ để giải quyết tận gốc vấn đề này.
Chúng tôi tiếp tục nhập vai hành khách, tham gia một hành trình mới với lộ trình Hà Nội - Hạ Long.
Xe được chúng tôi lựa chọn lần này là của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Hoàng Phú.
Để hàng ngày các xe chở.
Khách của Hoàng Phú về đây nạp nhiên liệu.
Anh cho hỏi thế là cây dầu này là của đơn vị nào? Cây dầu của nhà Hoàng Phú. Của nhà xe Hoàng Phú à? Thế anh là lái xe của Hoàng Phú à?
văn phòng quảng phú ở đây
Đây thì có được cấp phép không? Cái này mình không rõ, mình.

Trên xe có khách không anh? Có. Khách đây.
Là mình chở theo hợp đồng hay là khách gì? Chở theo lệnh điều động. Lệnh điều động của công ty đây. Ừ.
Và hàng ngày thì anh về đây đổ dầu. Ừ. Rồi.
Một xe này một ngày như này thì anh đổ bao nhiêu dầu ở đây?
Có hôm nhiều hôm ít.
Nếu mà bình thường cũng 30-40 lít.
Hôm nay thì.
Từ ngày mà anh về đây.
Anh làm cho Hoàng Phú này.
Thì anh thấy cây dâu này tồn tại từ khi nào?
Hôm trước thì.
Có hôm vừa rồi thì đánh đến đây này, mới thấy đến đây.
Mới thấy đến đây.
có bao giờ anh thấy
Lực lượng chức năng nào đến kiểm tra hay nhắc nhở.
Những việc tồn tại của cây rau này.
Mình đi trả khách.
Quanh mình đi lệnh điều động suốt.
Trong danh sách thống kê.
Văn phòng đại diện kinh doanh hoạt động vận tải hành khách.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội. Kèm theo báo.
ngày hai mươi hai tháng chín
Của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Không có văn phòng của nhà xe Hoàng Phú.
Ở tại số 74 Nguyễn Xiển.

Và tổ 12.
Cư Thạch Bàn.
Mà chỉ có ở tổ 26 Thượng Thanh, Long Biên.
Như vậy rất có thể.
Công ty Hoàng Phú đã kê khai chưa đầy đủ.
Nhằm tránh sự quản lý, kiểm soát.
Của cơ quan chức năng.
Đi gom những khách.
Để khách đến những văn phòng đại diện.
Những bãi đất trống mà chúng ta hay gọi.
Hoặc là những cái tụ điểm mà hình thành cái bến cóc ấy.
Đấy, để vận chuyển hành khách.
Đi các địa phương, từ Hà Nội đi các địa phương.
Cũng như từ địa phương khác đến Hà Nội.
Thì đây là những cái hành vi.
Mà vi phạm các quy định.
Tức là chúng ta hay.
Dùng cái từ là xe hợp đồng.
Chạy tương tự tuyến cố định.
Hoặc xe hợp đồng, xe khách trá hình.
Vì sao? Tại vì.
Theo quy định.
Là những cái xe hợp đồng.
Thì phải là ký hợp đồng chọn một chuyến đi.
Hai nữa là.
Những cái xe này.
Thì là họ.
Gom những khách lẻ hoặc những nhóm khách lẻ.
Để họ vận chuyển.
Thế vì vậy.
Cái việc mà họ gom khách, đón khách.
Như vậy nó tạo ra những cái mà.
Mất trật tự an toàn giao thông.
Và những cái hành vi đấy.
Thì là cái hành vi mà gom khách như thế mà.
Đưa vào những cái hợp đồng chung.
Đấy là những hành vi lách luật.
Trao đổi với chúng tôi.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cho rằng tổ chức vận tải.
Theo tuyến cố định.
Vẫn là khoa học và hợp lý nhất.
Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt.
Quy hoạch chi tiết tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh đường bộ.
Cũng từ đây.
Tình trạng xe khách chạy xuyên tâm thành phố.
Cũng được khắc phục.
Vấn nạn xe dù bến cóc được hạn chế, góp phần.
Giảm thiểu ùn tắc.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, với khoảng 60 xe hợp đồng.
Đang hoạt động trá hình tuyến cố định.
Xe hợp đồng trá hình.
Không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mà còn phá vỡ quy hoạch các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh, đường bộ.
Mà Bộ Giao thông Vận tải.
Và các địa phương đã dày công xây dựng.
Bên cạnh đó.
Sự nở rộ của loại hình vận tải trá hình này.
Còn dẫn đến việc cạnh tranh không lành mạnh.
Giữa các nhà xe.
Không cần một cái bến bãi gì.
Nghiêng khang đón khách.
Và nghiêng ngang trả khách.
Chúng tôi làm xe, như bản thân gia đình tôi làm xe.
Của công ty cổ phần Phú Thọ.
Là hơn chục năm nay rồi.
Thuế má đóng đầy đủ.
Tất cả mọi thứ đều đầy đủ vào bến.
Không có kể cả một khách chúng tôi vào bến.
Nhưng mà làm ăn thì là toàn bị xe dù xe cóc là chèn chập.
Mà có những xe là bây giờ là.
như công ty tôi làm xe
Tôi là có những xe bỏ.
Và bây giờ là nó lại cũng mua xe.
Và nó chạy trên với hình thức trá hình như là.
Hợp đồng du lịch.
Nhưng mà vẫn đón khách bình thường.
Treo biển đón khách bình thường.
Chúng tôi cũng mong là kinh doanh là công bằng.
Muốn làm sao là tất cả các xe đó.
Nói là như là công dân của Việt Nam.
Là phải đóng thuế cho nhà nước.
Xe limousine đón trả khách tận nhà.
Đang được người dân sử dụng ngày càng nhiều.
Vì tính tiện dụng.
Tuy nhiên, hình thức xe đưa đón này.
Đang không tuân thủ theo các quy định của pháp luật.
Về hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Và ảnh hưởng trực tiếp.
Đến việc thu thuế của nhà nước.
Chúng ta phải làm.
Nghiêm túc để kiểm tra tất cả các cái văn phòng.
Có phải anh bán vé du lịch không?
Có phải anh tổ chức tour du lịch không?
Hay anh chỉ là những cái nơi để trung chuyển khách?
Tụ điểm để dùng cách.
Để đưa họ vào kỷ cương.
Đưa họ vào trong các bến xe.
Và bản chất anh kinh doanh tuyến cố định.
Thì anh phải vào bến xe để anh làm đúng như tuyến cố định. Đây cũng là những cái.
Lập lại chỉ trật tự kỷ cương nghiêm minh.
Để làm gì? Để cho những doanh nghiệp.
Người ta kinh doanh, người ta chấp hành tốt.
Người ta phải đóng thuế, người ta phải trả tiền thuê bến bãi.
Người ta phải trả lương, đóng bảo hiểm.
Rất là mọi cái nghĩa vụ.
Chúng ta phải đào tạo lái xe.
Nhưng trong khi đó là một cái hình thức rất lớn.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Rất mong cơ quan nhà nước, đặc biệt là Bộ Công an.
Xử lý nghiêm túc những cái tổ chức cá nhân.
Các cái cá nhân vi phạm kinh doanh.
Để làm náo loạn cái ngành vận tải này.
Xung quanh việc quản lý loại xe hợp đồng trá hình này.
Có nhiều ý kiến khác nhau.
Tuy nhiên, việc áp dụng công nghệ.
Và sự phối hợp chặt chẽ.
Của các cơ quan chức năng.
Là giải pháp cốt lõi.
Cách làm này được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo thực hiện từ năm 2019 đến nay.
Vẫn mang lại hiệu quả rất tích cực.
Chúng tôi quản lý chặt chẽ.
Cái việc mà thông báo hợp đồng.
Thông qua cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Là có thể là sẽ biết được.
Theo thời gian thực.
Cái thời gian.
Phương tiện di chuyển.
Thời gian thông báo hợp đồng.
Và trên cơ sở đấy thì trung tâm.
Giám sát giao thông vận tải của chúng tôi.
Cũng là một cái mô hình.
Được thành lập.
Trên cơ sở là cái.
Giao thêm chức năng nhiệm vụ cho.
Một cái đơn vị sự nghiệp.
Không phát sinh thêm biên chế, không phát sinh thêm.
Thì chúng tôi sẽ.
Giám sát và sẽ thông tin.
Cho lực lượng chức năng công an.
Thanh tra để.
Xử lý những cái xe mà có.
Hoạt động nhưng mà không thông báo hợp đồng.
Chúng tôi sẽ tổng hợp hàng tháng.
Tổng hợp cái số km hoạt động.
Của các phương tiện xe.
Gửi cho cục thuế để làm cơ sở tính thuế.
Do vậy là cái.
Qua cái quản lý.
Thông qua cái quy chế này.
Hàng năm của các cái.
Doanh nghiệp vận tải khách.
Bằng hợp đồng ấy.
Là cũng tăng lên đáng kể.
Cách làm này cũng chỉ thực sự hiệu quả.
Với các xe đăng ký kinh doanh trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Còn những xe đăng ký ở địa bàn khác.
Thì nằm ngoài tầm kiểm soát của địa phương này.
Có lẽ đây cũng chính là lý do.
để nghị định số một trăm linh hai nghìn hai mươi
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô quy định.
Từ ngày 1 tháng 1 năm
Các xe hợp đồng cung cấp đầy đủ.
Các nội dung tối thiểu của hợp đồng vận chuyển.
Qua phần mềm của Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếc là nghị định được ban hành gần 3 năm nay.
Nhưng đến giờ.
Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa xây dựng xong phần mềm.
Sự chậm trễ này.
Gây khó khăn cho việc quản lý.
Giám sát các nhà xe.

Vấn đề.
đề án chuyển đổi số

Vận tải giao thông vận tải đường bộ.
Trong đó thì cái vấn đề về.
Sẽ tập trung vào cái vấn đề.
Nâng cấp các cái hệ thống công nghệ thông tin.
Đặc biệt thiết bị giám sát hành trình, camera.
Để làm sao mà quản lý chặt chẽ.
Được các cái phương tiện.
Đặc biệt là xe hợp đồng.
Đã đến lúc.
Cơ quan chức năng phải nâng cao.
Hiệu quả công tác quản lý.
Đã cấp phù hiệu xe hợp đồng.
Thì phải có biện pháp quản lý hữu hiệu.
Đối với loại hình này.
Các cơ quan ban ngành.
Vào cuộc quyết liệt.
Kiên quyết xử lý các nhà xe.
Cố tình vận chuyển hành khách không đúng nội dung hợp đồng.
Đồng thời xử lý nghiêm các nhà xe.
Đón trả khách tại trụ sở chính, trụ sở chi nhánh.
Văn phòng đại diện.
Hoặc tại một địa điểm ổn định.
Khi việc giám sát doanh nghiệp.
Được thực hiện ngay từ đầu.
Thậm chí từ khi được cấp phù hiệu.
Và được xử lý một cách nghiêm minh.
Chắc chắn sẽ có tác dụng răn đe.
Để đơn vị khác không thể nhờ.